các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chặn hành vi vi phạm pháp luật về an ninh trật tự, an toàn xã hội trong phạm vi khu vực, mục tiêu, địa bàn được phân công. Về trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật, ngoài phương tiện giao thông các loại ra, lực lượng cảnh sát cơ động cũng được trang bị máy quay camera, máy chụp ảnh, ghi âm, đèn pin chiếu sáng, vũ khí, công cụ hỗ trợ, bộ đàm, động vật nghiệp vụ. Thông tư có hiệu lực từ